Cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 20 giờ. Dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 dự báo lưu lượng giao thông sẽ tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông. Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các bộ, cơ quan, các tỉnh, thành phố chỉ đạo thực hiện tốt.
Theo đó có phương án đảm bảo năng lực, chất lượng và an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa.
Nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông, khắc phục kịp thời hư hỏng tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn thông suốt, nhất là các trục chính ra vào Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông như vi phạm về tốc độ, vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, trở quá số người quy định, vi phạm tải trọng.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Hoàng My.
Sinh năm 2001, chú huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 14 tháng 8, My ngồi nhậu tại quán cây xanh.
Cùng Lê Ngọc Hữu và Dương Văn Tèo cùng chú địa phương thì giữa Tèo và My xảy ra cự cãi.
Sẵn trong người có hơi men, My đã dùng dao đâm trúng vùng bụng của Tèo, khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sử dụng Facebook cá nhân tham gia hội nhóm chống đối đăng tải chia sẻ nội dung xấu độc, chống đảng nhà nước.
Một công dân vừa bị phòng an ninh nội địa công an tỉnh Ninh Thuận mời lên làm việc.
Theo kết quả điều tra, người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tham gia đăng tải.
Chia sẻ bình luận nội dung xấu độc trong các hội nhóm chống đối trên mạng xã hội Facebook.
Như Khôi phục Hào Khí Việt, Trại Cháu Bắc Hồ, Đài Á Châu Tự Do.
Đây là các hội nhóm fanpage phản động, hoạt động nhằm mục đích chống phá Đảng, nhà nước.
Phòng An ninh nội địa đã tuyên truyền giải thích về âm mưu thủ đoạn hoạt động chống phá của các tổ chức cá nhân phản động trong và ngoài nước.
Qua đó người này đã nhận thức được hành vi sai phạm, cam kết không tái phạm và tháo gỡ các bài viết chống đối trên Facebook cá nhân.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình bắt giữ đối tượng Lê Văn Nguyên, chú xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Lê Văn Nguyên đã cho hai người vay tổng số tiền là 122 triệu đồng.
Với lãi suất là 4 đồng một triệu một ngày, tương đương 144% một năm, thu lợi bất chính hơn 74 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Nguyên, công an đã thu giữ 6 hợp đồng vay tiền.
Một cuốn sổ ghi chép danh sách gồm 19 người vay tiền từ đầu năm 2021 đến nay.
Tổng số tiền đối tượng đã cho vay là 660 triệu đồng với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% đến 180% một năm. Gần một
1.600 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh thu giữ.
Phát hiện Phạm Thị Phụng, chú phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý đang kinh doanh buôn bán gần 1.600 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu công nghiệp Châu Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Phụng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Và khai nhận mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá là 3 đồng một chiếc về bán kiếm lời.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.